Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam đã tổ chức nghiệm thu báo cáo quá trình khôi phục hình thức hát cửa đình.
Đây là chương trình nằm trong khuôn khổ dự án bảo tồn và phát huy di sản ca trù tại thành phố Hà Nội của Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam.
Trong đó, nhà nghiên cứu Bùi Trọng Hiền làm chủ nhiệm dự án.
Tại buổi nghiệm thu, nhà nghiên cứu Bùi Trọng Hiền đã công bố hai kết quả.
Một là cuộc phục dựng chính thức hát ả đào của người Việt với các thể loại hát cửa đình đã bị thất truyền trong nhiều năm.
Đây là quá trình được thực hiện với việc phân tích cách thức hát, đàn của gia đình danh cầm Đinh Khắc Ban.
Nghệ nhân Nguyễn Phú Đệ, hai là kết quả khóa tập huấn nhạc Ả Đào cổ điển theo phương pháp tiếp cận mới.
Ở đó, việc nhận diện đúng về khổ đàn, khổ phách là cơ sở để ca nương, kép đàn hiểu được cấu trúc âm nhạc của thể loại âm nhạc cổ điển này.
Từ đó quá trình truyền dạy vượt qua khỏi cách thức mang tính kinh nghiệm.
Với những đóng góp của cái dự án ngày hôm nay của nhóm Bùi Trọng Hiền.
Thì đã quả thực thì có một đóng góp rất lớn.
Chúng tôi là dự hôm nay cảm thấy thực sự là xúc động.
Với những cái gì mà nghiên cứu kết quả được thì đã ghi lại và đã hệ thống hóa và cơ cấu hóa lại.
Để trên đó một cái ý tưởng quyết tâm là cố gắng tìm ra cái quy luật trong cái cách thể hiện trong cái ca trù hay ả đào.
Và như thế nó sẽ giúp cho công tác coi như là chúng ta truyền dạy và hệ thống hóa lại.
Những cái biểu diễn ca trù từ trước đây.
Để tìm ra được quy luật của những khổ đàn khổ phách này.
Nhà nghiên cứu Bùi Trọng Hiền đã phải mất nhiều công sức nghiên cứu.
Tìm tư liệu được phục chế từ những cuốn băng cassette cũ.
Có ghi lại phần trình diễn của những nghệ nhân dân gian nổi tiếng.
Từ đây anh đã xây dựng một hệ thống lý thuyết chuẩn mực nghệ thuật cổ điển của hát Ả Đào.
Và tập huấn cho một nhóm đào kép theo đúng trình thức của loại hình này.
Nếu như trước đây, đào kép các giáo phường thường chỉ học qua việc.
Truyền ngón nghề, truyền khẩu theo phương pháp tại chỗ.
Thì bây giờ tất cả mọi chi tiết thành tố nghệ thuật âm nhạc.
Từ toàn bộ đến từng phần đều được đúc kết.
Lý thuyết hóa để giúp Đào Kép hình thành sự cảm nhận với ý thức chủ động.
Tôi đánh giá rất cao cái phương pháp tổng kết thành các quy luật.
Quy luật của công, quy luật của phách, quy luật của trống.
Đưa nó vào thành quy luật và quy luật ấy ứng dụng.
Trong đào tạo một cách có hiệu quả.
Và cái hiệu quả rõ ràng nhất là các nghệ sĩ đã biểu diễn nó rất thành công.
Và đấy là cái quan trọng của cái công trình này.
Rất cảm ơn nhà nghiên cứu Bùi Trọng Hiền hôm nay đã tạo dựng lại tất cả những cái gì.
Trước đây các cụ nhà tôi đã làm được và cái vốn quý vô cùng.
Tức là đã tìm lại, khơi lại được những các cái băng mà các cụ.
Hát đàn từ ngày xưa.
Dự án được giới chuyên gia đánh giá cao vì đã tìm ra được.
Chuẩn mực nghệ thuật của trình thức hát Ả Đào.
Đây là nghiên cứu quan trọng trong việc bảo tồn, phục dựng.
Và hơn cả là truyền lại cho thế hệ trẻ một khung chuẩn của hát ca trù.
Một di sản âm nhạc đặc biệt của người Việt.